Tại thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị chủ đầu tư dự án chống ngập gần 10.000 tỷ đồng tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đến thời điểm này, tiến độ thi công đã đạt hơn 76%.
Nếu nhanh chóng được bàn giao mặt bằng, đến cuối năm nay, đơn vị sẽ phấn đấu để hoàn thành chỉ tiêu.
Qua 5 tháng tái khởi động, đến nay các hạng mục tại cống Bến Nghé đã đạt 78%, dự kiến xong trong năm 2019.
Cống Tân Thuận đạt 70%, dự kiến đầu năm 2020 hoàn thành.
Riêng cống Phú Xuân, Mương Chuối, Cây Khô, Phú Định mới chỉ đạt từ 70 đến 85% tiến độ do vướng mặt bằng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Trung Nam BT 1547, chủ đầu tư dự án cho biết.
Các phần vướng đền bù nằm ngoài khu vực thi công công trình như khu đê bao, kè.
Nên không ảnh hưởng nhiều đến việc thi công các hạng mục công trình.
Nếu trong tháng 6, các quận huyện bàn giao toàn bộ mặt bằng, dự án sẽ hoàn thành trong năm 2019.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận 4, quận 7, quận 8 và huyện Nhà Bè, Bình Chánh.
Khẩn trương đẩy nhanh tiến độ thực hiện bồi thường, hỗ trợ, tái định cư và bàn giao mặt bằng cho nhà đầu tư.
Triển khai dự án trước ngày 30 tháng 6.
Dự án chống ngập gần 10.000 tỷ đồng có 4 mục tiêu quan trọng là chống ngập do triều.
Điều tiết mực nước kênh rạch, cải tạo cảnh quan, cải thiện môi trường và bảo đảm giao thông đường thủy.